Sau gần 2 tháng cẩn mẫn luyện tập cùng với các nghệ sĩ ưu tú của Nhà hát Chèo Việt Nam.
Vừa qua tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, các học viên của khóa học trèo 48 giờ.
Một hành trình ba khám phá, trèo Sẩm Chầu Văn đã có một buổi gala cuối khóa đáng nhớ mang tên.
Tôi trèo về quê hương hai nghìn.
Gala Tôi Trèo về quê hương là điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các hoạt động của dự án Trèo 48 giờ.
So với những lần tổ chức trước, Tôi trèo về quê hương năm nay đã mang sân khấu dân gian từ sân đình về trường học.
Nhằm tiếp cận gần hơn với những người trẻ, qua đó khơi dậy niềm yêu thích, tự hào về giá trị bản sắc dân tộc.
Thúc đẩy những hành động gìn giữ, bảo tồn và phát huy một cách có hiệu quả văn hóa truyền thống.
Chèo 48 đem lại những cái giá trị truyền thống của dân tộc và từ đó thì giúp cho sinh viên có sự hiểu biết về quá khứ.
Về lịch sử, về các cái giá trị của dân tộc ta.
Và vì thế thì.
Có thể đem lại cái lòng yêu nước.
Và cũng qua cái hoạt động này thì các bạn sinh viên có thể làm sống động những cái kiến thức mà các bạn học ở trong mái trường đại học.
Sự ủng hộ nhiệt tình của các thầy cô và hơn 500 sinh viên trong một hội trường không còn chỗ trống.
Là sự đền đáp xứng đáng cho những nỗ lực của dự án Trèo 48 giờ.
Nhà hát trèo Việt Nam, Quỹ Văn hóa Hà Nội, Khoa Văn học, Đoàn Thanh niên Cộng sản Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Để đưa nghệ thuật truyền thống đến với sinh viên và cộng đồng.
Đến với chèo 48 giờ thì em thấy rất là hào hứng.
Một tuần có hai buổi sáng thôi.
Nhưng mà trong suốt hai buổi sáng đấy thì thầy cô cũng như là các bạn đều rất là nhiệt tình.
Học liền một mạch 3-4 tiếng không nghỉ.
Khi mà cùng với các bạn trẻ khác tham gia vào dự án chào 18 giờ này.
Thì thấy rằng là nghệ thuật truyền thống của Việt Nam nói chung.
Nghệ thuật chèo nói riêng rất gần gũi với tất cả mọi người.
Và giới trẻ hoàn toàn có thể tiếp nhận và hoàn toàn yêu thích được nghệ thuật chèo.
Tôi trèo về quê hương 2016 khép lại để mở ra những hành trình về quê hương tiếp theo.
Nơi mà những giá trị văn hóa truyền thống luôn được trân trọng, tôn vinh.